Từ ngày mai khi hệ thống gây mưa suy yếu, mưa ở Bắc Bộ sẽ giảm hơn về diện.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời vẫn mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sang đến ngày 30 và 31 tháng 8, mưa sẽ giảm, khiến nhiệt độ tăng khoảng 2 độ lên mức 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng giảm hơn về diện và cường độ trong những ngày tới.
Nhiệt độ ngày mai vẫn ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là 29 ba mươi hai độ, sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục chịu sự chi phối của rãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam.
Có xu hướng dịch chuyển xuống phía Nam và có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Vì vậy sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi trong ngày mai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là.
trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió rất mạnh
Lên ở mức 31 ba mươi bốn độ.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ hôm nay đến ngày mai có mưa rông nhiều nơi, riêng ở phía nam của khu vực có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 70 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm. Mưa rông.
Tập trung vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo. Trong hôm nay và ngày mai.
Vực Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to, có.
Nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là 70 100 mm, có nơi lên đến 150 mm.
Tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28.
31 độ.
Sau đó từ ngày 30 31 tháng 8, mưa có xu hướng giảm hơn.
Nhiệt độ cũng tăng nhẹ. Nam Bộ cũng có mưa vừa mưa to.
Nơi mưa rất to trong hôm nay và ngày mai, tập trung vào chiều và tối. Trong mưa dông.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ.
Là 29 đến 32 độ, có nơi.
Cao hơn, sau đó tăng nhẹ trong 2 ngày cuối tháng.